Kính chào quý vị và các bạn. Mở đầu bản tin hôm nay là tin về vùng áp thấp trên Biển Đông.
Hồi 10 giờ sáng nay, vùng áp thấp ở cách đảo Song Tử Tây khoảng 500 km về phía đông, đến 22 giờ hôm nay có khả năng mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới.
Và đến 10 giờ ngày bảy tháng 10 có khả năng mạnh lên thành bão.
Vùng nguy hiểm do áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông trong 12 đến 24 giờ tới là từ vĩ tuyến 11 đến 17 độ Vĩ Bắc, kinh tuyến 113 đến 118,5 độ Kinh Đông.
Toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm đều có nguy cơ cao chịu tác động của gió giật mạnh và sóng lớn. Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Trở lại đất liền trong đêm nay và ngày mai, các tỉnh phía Đông Bắc Bộ chịu ảnh hưởng chủ yếu là của đới gió đông đến đông nam dầu ẩm.
Vì vậy mà những cơn mưa rào và rông tiếp tục lặp lại trên khu vực, cục bộ có nơi xảy ra mưa rông mạnh, kèm theo đó là nguy cơ xảy ra lốc sét và gió giật trong cơn rông.
Thời gian có mưa tập trung chủ yếu vào chiều tối, đêm và sáng.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai phổ biến từ 30 đến 33 độ.
Đến ngày mùng 7 và ngày mùng 8, mưa rứt, nhiệt độ sẽ tăng nhẹ.
Các tỉnh phía Tây Bắc Bộ cũng có mưa rông trong ngày mai nhưng với lượng ít hơn.
Nhiệt độ cao nhất là từ 30 đến 33 độ.
Nơi cao hơn. Sang đến ngày mùng 7 và ngày mùng 8, nhiệt độ cao nhất sẽ tăng nhẹ lên mức là 31 đến 34 độ khi mà mưa dứt.
Do ảnh hưởng của giải hội tụ nhiệt đới nên trong 3 ngày tới, dọc các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế trời khá nhiều mây, có mưa rào và dông.
Trong đó có những điểm mưa vừa, có nơi mưa to và rông mạnh.
Trong cơn rông cũng tiềm ẩn nguy cơ về lốc sét, gió giật.
Mưa có thể xảy ra vào bất kỳ thời điểm nào trong ngày.
Và trong ngày thì có những khoảng nắng nhẹ.
Với nhiệt độ cao nhất từ 30 đến 33 độ trong 2 ngày tới.
Sau đó tăng nhẹ trong ngày mùng 8.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận cũng có mưa rông trong những ngày tới.
Trong cơn rông cần đề phòng với lốc xét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ ngày mai ở ngưỡng mát mẻ, cao nhất là từ 29 đến 32 độ.
Và tăng lên mức là 30 ba mươi ba độ trong 2 ngày tiếp theo.
Khu vực Tây Nguyên chịu ảnh hưởng của rìa phía nam giải hội tụ nhiệt đới.
Với hoạt động của đới gió Tây Nam.
Nên trong 3 ngày tới tiếp tục có mưa rào và rông trên diện rộng.
Cục bộ có mưa to và rông mạnh.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét, gió giật mạnh.
Nhiệt độ cao nhất ngày tại Tây Nguyên ổn định ở mức là 27 ba mươi độ trong cả 3 ngày tới.
Còn Nam Bộ, 3 ngày tới tiếp tục có mưa rào và rông trên diện rộng.
Cục bộ có mưa to và rông mạnh.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét, gió giật mạnh.
Nhiệt độ cao nhất từ 30 đến 33 độ.
trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xét gió giật mạnh